Nằm trong khu vực quy hoạch giải tỏa thuộc dự án chỉnh trang đô thị và cải tạo giao thông đường thủy, khu vực Tàu Hủ Bến Nghé đã hơn 15 năm nay.
Nhưng đến nay, gần 100 hộ gia đình ở tổ 22, khu phố 3, Bến Vân Đồn, phường 5, thành phố Hồ Chí Minh vẫn sống trong những dãy nhà ổ chuột chờ giải tỏa.
Tại đây hầu hết là những căn nhà lụp sụp, tôn hoen rỉ, có những căn nhà dù vách làm bằng gạch kiên cố, nhưng móng lại làm bằng những cây gỗ tràm đâm thẳng xuống mặt nước.
Lâu năm, những trụ này sụt lún khiến nhà nghiêng sang một bên, nhưng người dân vẫn bất chấp nguy hiểm để tiếp tục sinh sống.
Người dân ở đây mong dự án sớm triển khai để không phải sống trong những dãy nhà ổ chuột như thế này nữa.
Do thời tiết chuyển mùa trong những ngày qua, tại các bệnh viện ở thành.

Em bị viêm phổi nhập viện tăng cao đột biến.
Hiện nay tại phòng cấp cứu, Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Nhi Đồng 2 luôn ở trong tình trạng quá tải.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 bình quân mỗi ngày có 200 trẻ nhập viện, trong đó số bệnh nhi bị viêm phổi nặng phải thở bằng máy tăng cao và nhiều nhất là số trẻ dưới 12 tháng tuổi.
Để phòng ngừa bệnh viêm phổi cho trẻ, các bác sĩ cũng khuyến cáo, thời tiết chuyển mùa là thời điểm trẻ nhỏ dễ bị mắc bệnh, nhất là đối với các trẻ có sức đề kháng yếu.
Nên các phụ huynh cần giữ ấm cơ thể cho trẻ vào ban đêm, cho trẻ uống nước ấm, vệ sinh mũi họng cho trẻ thường xuyên.
Để nâng cao chất lượng phục vụ hành khách đi xe buýt, góp phần giảm thiểu ùn tắc giao thông, hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đã thay thế hơn 60% số lượng xe buýt cũ chạy bằng dầu diesel.
Bằng xe buýt mới sử dụng khí nén thiên nhiên, thân thiện với.
Năm 2017, số lượng hành khách đi xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh đã đạt 306 triệu người, tăng 6% so với năm 2016 và vượt 1% so với kế hoạch đề ra.
Các tuyến xe buýt cũ được thay thế bằng xe buýt mới có chất lượng phục vụ rất cao, có chỗ ngồi dành riêng cho người già, trẻ em, phụ nữ có thai, người khuyết tật, vân vân.
Và trên xe được lắp đặt camera giám sát, bảo đảm an ninh, wifi miễn phí và hệ thống tự động thông báo điểm dừng tại các trạm.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương có số lượng các trường đại học, cao đẳng và trung cấp chuyên nghiệp lớn nhất của cả nước.
Hiện nay, để đào tạo và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và nguồn cán bộ trẻ bổ sung cho Đảng.
Đảng ủy khối các trường đại học đã không ngừng chăm lo giáo dục.
Và bồi dưỡng đạo đức cách mạng cho thế hệ trẻ.
Được sự quan tâm của Đảng, nhiều phong trào thi đua yêu nước trong học sinh, sinh viên được phát huy mạnh mẽ như chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh.
Hoa phượng đỏ, phong trào thi đua dạy tốt và học tốt, nghiên cứu khoa học, vân vân.
Qua đó để rèn luyện, thử thách, giới thiệu những quần chúng ưu tú để bồi dưỡng kết nạp đảng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sức trẻ và tinh thần nhiệt huyết của mình.
Nhiều tấm gương sinh viên tình nguyện của các trường đại học, cao đẳng đã được tôn vinh, được kết nạp vào đảng trong các đợt chiến dịch.
Anh Bùi Hoàng Minh, hiện nay công tác tại trường Đại học Kinh tế Luật thuộc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã được niềm vinh dự đó, kết nạp vào Đảng trong đợt chiến dịch tình nguyện mùa hè xanh năm
Em cũng được tham gia rất là nhiều chiến dịch mùa xanh.
Vẫn được như tập huấn các đợt.
Của trường Đại học Quốc gia và chúng em được kết nạp tại nhà tưởng niệm của huyện Nhà Bè, nhà truyền thống.
Em thực sự rất là vui mừng, rất phấn khởi và em sẽ cố gắng trong thời gian tới, em sẽ phấn đấu học tập để noi theo gương Bác và có nhiều thành tích hơn nữa.
Cùng với thanh niên thành phố, lực lượng đoàn viên thanh niên trong các trường đại học, cao đẳng cũng đã đi đầu trong các phong trào phát triển khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đã được đoàn trường.
Hội sinh viên bồi dưỡng để giới thiệu với Đảng.
Đảng viên trẻ Trần Định, sinh năm 1996, sinh viên năm thứ tư, khoa luật trường Đại học Mở thành phố, rất vinh dự và tự hào được kết nạp vào đảng.
Em rất là vinh dự được đứng vào hàng ngũ của Đảng trong dịp kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Em không biết nói gì hơn, nguyện cố gắng học tập, phấn đấu, đem sức mình ra cống hiến cho Tổ quốc.
Với một lực lượng hùng hậu.
Trong đó có 27.
586 cán bộ, viên chức, giảng viên trẻ đang đào tạo trên 700.000 sinh viên.
Và tổ chức đảng trong các trường đại học, cao đẳng cũng được thành lập theo hai khu vực.
Đảng bộ khối các trường đại học, cao đẳng và trung cấp chuyên nghiệp và Đảng bộ Đại học Quốc gia.
Thông qua các cái hoạt động đoàn, hoạt động đoàn thể, phong trào vốn rất là sôi động tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là tại Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác phát triển Đảng của chúng tôi rất là thuận lợi.
Có những cái nhân tố sẵn sàng làm tiêu biểu cho đội ngũ của giảng viên trẻ cũng như là thanh niên.
Nhờ vậy mà các cái chỉ tiêu phấn đấu kết nạp Đảng, phát triển Đảng, xây dựng Đảng trong hệ thống Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong từng trường thành viên, các đơn vị là đều đạt được theo kế hoạch.
Hai nhóm đối tượng được chú trọng là giảng viên trẻ và sinh viên có thành tích tốt.
Trong công tác và học tập.
Trong đó, nhóm giáo viên có trình độ, uy tín và cán bộ đoàn, hội sinh viên có năng lực.
Sinh viên có thành tích cao đều được giao nhiệm vụ cụ thể.
Định hướng rõ để từng cá nhân sớm xác định mục tiêu phấn đấu vào Đảng.
Trong năm 2017 vừa qua, chi bộ đã kết nạp được 6 đảng viên mới và cử đi học 13 đồng chí.
Trong năm 2000 dự kiến là nguồn kết nạp trong năm 2018.
Cấp ủy cũng rất là cầu thị trong cái vấn đề thực hiện cái công tác của mình.
Cũng thường xuyên kiểm điểm, cũng thường xuyên rút kinh nghiệm quá trình thực hiện của mình.
Với mong muốn làm sao để mang được cái kết quả tốt hơn, kết nạp vào Đảng những con người thực sự ưu tú.
Để phục vụ cho đất nước và xã hội.
Từ các phong trào tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng, thắp sáng ước mơ tuổi trẻ.
Sinh viên năm tốt và các hoạt động tiếp sức mùa thi.
Sinh viên tình nguyện hè, hiến máu nhân đạo, tham gia thực hiện an toàn giao thông, vân vân.
Các hoạt động thiết thực trên không chỉ góp phần xây dựng, hình thành lớp thanh niên giàu lòng yêu nước.
Có trí thức, có sức khỏe, có ý chí, chủ động, tự tin vươn lên lập thân, lập nghiệp.
Mà còn là cơ hội để các đoàn viên rèn luyện, tu dưỡng, phấn đấu, là nguồn lực để bồi dưỡng kết nạp đảng.
Lúc mà em là sinh viên năm ba thì em được vinh dự được đứng vào hàng ngũ của Đảng qua cái quá trình rèn luyện.
Cũng như là cố gắng trong cái câu chuyện học tập của mình.
Cái cảm giác của em lúc đó là rất là vinh dự và rất là tự hào.
Và sau khi ra trường thì sau khi mà ở lại công tác tại trường cũng như là được giữ vị trí là phó bí thư chi bộ sinh viên.
Thì em sẽ nguyện phấn đấu cũng như là học tập trau dồi hơn nữa về khả năng nghiên cứu khoa học cũng như trình độ chuyên môn của mình.
Chiến dịch mùa hè xanh hàng năm do Thành đoàn và Hội sinh viên thành phố tổ chức.
Không những để rèn luyện, thử thách mà qua đó tạo nguồn quần chúng ưu tú.
Để kết nạp vào Đảng.
Cùng với các chiến dịch tình nguyện, trong các đợt sinh hoạt đoàn, sinh hoạt chính trị và ngày lễ lớn của dân tộc, vân vân.
Các chi bộ sinh viên còn triển khai nhiều hoạt động có ý nghĩa để thu hút đông đảo các bạn sinh viên tham gia, khơi gợi ý thức phấn đấu trở thành đảng viên.
Qua những cái sân chơi phong trào đó thì tổ chức đoàn sẽ tìm và giới thiệu được những cái hạt nhân, những cái sinh viên ưu tú cho tổ chức đảng xem xét để kết nạp.
Thông thường mỗi năm vào cái dịp là mùa hè xanh thì toàn trường sẽ phối hợp với các chi bộ sinh viên để tổ chức và kết nạp được cho khoảng từ 6 đến 10 bạn đảng viên trong trường.
Còn tổng thể thì 4 chi bộ sinh viên của trường trong một năm cũng tham gia công tác xây dựng Đảng và kết nạp được tầm từ 30 đến 40 đảng viên mỗi năm.
Các trường đại học đã xác định công tác phát triển đảng viên là một trong những nội dung sinh hoạt định kỳ của chi bộ.
Việc kiểm điểm, đánh giá tiến độ thực hiện.
Đề ra nhiệm vụ trong tháng tới được thực hiện nghiêm túc.
Kết quả, chất lượng công tác phát triển đảng viên là tiêu chí quan trọng để đánh giá chất lượng tổ chức cơ sở đảng. Tại trường Đại học Y khoa Ngọc Thạch trong thời gian vừa qua.
Các đảng viên, kể cả sinh viên, học viên và kể cả cán bộ viên chức đều tăng đạt được 150% cái chỉ tiêu hàng năm đề ra và sớm đạt được cái chỉ tiêu của cả một nhiệm kỳ. Chỉ tính trong giai đoạn 2011-2016, cấp ủy các trường đã kết nạp trên 5.341 đảng viên, vượt 42,43% chỉ tiêu đề ra.
Trong đó, đảng viên là giảng viên dưới 35 tuổi chiếm 25,52%, sinh viên và học viên ưu tú chiếm 77.
Vượt 41,4% so với chỉ tiêu đề ra.
Với con số lượng đoàn viên sinh viên rất là lớn thì đoàn trường đã tổ chức rất là nhiều các hoạt động để mà tạo cái môi trường rèn luyện cho các bạn sinh viên.
Và những bạn đoàn viên ưu tú được xét để mà phát triển vào tổ chức đảng là những bạn ưu tú hạt nhân của nhà trường để góp phần xây dựng hình ảnh.
Cũng như là những cái gương điển hình để phát huy cái vai trò gương mẫu của các bạn trong các hoạt động.
Bởi vì Đảng ủy nhà trường xác định rằng.
Cái công tác phát triển Đảng không chỉ dành cho là đối tượng phát triển dành cho các khoa, cho nhà trường.
Mà chính các bạn sau này khi tốt nghiệp ra trường, các bạn về những cái nơi công tác mới.
Về những cái doanh nghiệp, về những công ty hay là làm trong khối nhà nước.
Thì chính các bạn sẽ là những cái thành phần xung kích gương mẫu để phát huy cái vai trò của đảng viên trong công việc.
Với sự quan tâm thường xuyên của các cấp ủy Đảng, công tác phát triển đảng viên tại các trường đại học, cao đẳng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đạt tỷ lệ khá cao. Tỷ lệ sinh viên được kết nạp đảng ngày càng nhiều, chất lượng đảng viên mới ngày càng được nâng lên.
Những đảng viên mới không những là hạt nhân nòng cốt trong các phong trào thi đua.
Mà còn phát huy tốt vai trò, trách nhiệm, nhiệm vụ góp phần xây dựng đảng bộ nhà trường.
Đảng bộ thành phố ngày càng vững mạnh, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Ở Đại học Tôn Đức Thắng thì được ủy quyền tổ chức kết nạp đảng viên.
Cho nên các hoạt động về ra quyết định và thẩm định hồ sơ hết sức là nhanh gọn.
Vì vậy mà đứng về phía quần chúng được kết nạp thì họ cũng cảm thấy rất là hài lòng.
Vì cái quá trình mà họ phấn đấu thì họ được ghi nhận và được bồi dưỡng kịp thời.
Phát huy những kết quả đã đạt được, trong thời gian tới, Đảng ủy khối các trường đại học.
Sẽ tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo làm tốt công tác tạo nguồn.
Để phát triển đảng viên là sinh viên ngay từ năm thứ nhất.
Thứ hai, định hướng sinh viên tham gia các hoạt động phong trào.
Thực hiện tốt công tác thẩm tra, xác minh lý lịch, phát triển đảng.
Và công nhận đảng viên chính thức theo đúng quy định của Đảng.
Đồng thời, để phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng có chính sách để thu hút nhân tài là những sinh viên xuất sắc.
Là những đảng viên trẻ có thành tích trong học tập để đào tạo nguồn cán bộ của thành phố và của đất nước. Các đồng chí đảng viên mới ạ.
Thưa quý vị, thực hiện lời Bác dạy, đâu cần thanh niên có.

Đảng viên trẻ, tiến sĩ Dương Thùy Thùy Vân, Giám đốc Trung tâm Công nghệ Thông tin.
để ứng dụng vào cuộc sống phục vụ nhân dân u ích vân phục vụ nhân dân đảng viên trẻ tiến sĩ dương thùy vân

Tận tụy với sự nghiệp trồng người, là tấm gương sáng cho học sinh noi theo.
Đặc biệt, trong lĩnh vực nghiên cứu, cô đã nhận được nhiều giải thưởng khoa học có uy tín.
Trong và ngoài nước. Là nữ tiến sĩ đầu tiên của Việt Nam được nhận bằng sáng chế USPTO.
Do Cục Sáng chế Hoa Kỳ trao tặng.
Ngoài ra, cô cũng đã công bố 20 bài báo khoa học trên các tạp chí và kỷ yếu quốc tế.
Vốn sinh ra trong gia đình giàu truyền thống cách mạng ở huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Với nhiều thành tích trong học tập, năm 2000, tiến sĩ Dương Thị Thùy Vân được tuyển thẳng.
Vào trường Đại học Bưu chính Viễn thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Tốt nghiệp với tấm bằng loại giỏi, cô được nhận về công tác tại trường Đại học Tôn Đức Thắng.
Từ năm 2005 đến nay.
Hiện nay tôi cũng đã chủ nhiệm đề tài của nhiều đề tài cấp.
Sở, cấp nhà nước.
Ví dụ như đề tài mà tôi đang làm là một đề tài về một cái hệ thống lạnh thông minh.
Và cái đề tài này thì được áp dụng ở các cái bệnh viện hoặc là các cái trung tâm điều dưỡng y tế.
Với đam mê nghiên cứu và sáng tạo khoa học, cô đã cùng với đồng nghiệp.
Nghiên cứu thành công đề tài hệ thống lạnh thông minh.
Ứng dụng khoa học công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 để chế tạo robot tự hành thu gom rác.
Và nhiều đề tài nghiên cứu có ý nghĩa trong cuộc sống.
Chuyển giao công nghệ cho nhiều doanh nghiệp.
Khi đã là một đảng viên thì tôi luôn tự ý thức rằng mình cần phải tiên phong trong cái công tác của mình.
Trong cái nhiệm vụ là đào tạo cái thế hệ trẻ là sinh viên của mình.
Và chính vì vậy cho nên là.
Lúc tôi và mọi nơi tôi luôn luôn rèn luyện bản thân mình để nâng cao cái trình độ chuyên môn của mình.
Cô cứu và phát triển nhiều hệ thống phần mềm quản lý, dạy và học có hiệu quả như.
Hệ thống phát hiện đạo văn, hệ thống phần mềm quản lý học tập e-learning.
Hệ thống phần mềm kiểm tra kiến thức sinh viên đầu giờ và tự động chấm điểm, tự động điểm danh sinh viên.
Nhiều sinh viên được cô trực tiếp giảng dạy và hướng dẫn nghiên cứu các đề tài.
Khoa học đã công bố bài báo khoa học trên các tạp chí, kỷ yếu hội nghị khoa học quốc tế.
Cũng rất là may mắn khi mà em được học cô ở những cái môn học về những cái nền tảng cơ bản.
Trong cái việc nghiên cứu khoa học.
Thì cô Vân là một người có khả năng có thể là truyền đạt kiến thức rất là tốt.
Cũng như là truyền đạt cảm hứng, cái cách nghiên cứu khoa học rất là tốt đến với sinh viên.
Và cũng rất là cảm ơn cô vì nhờ cô mà em có những kiến thức ngày hôm nay.
Cũng như là có những cái khả năng nghiên cứu khoa học.
Đồng thời trong nhiều năm.
Danh là gương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Trong việc thực hiện chỉ thị 03 CT tvk của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Năm liên tục được nhận danh hiệu nhà giáo trẻ tiêu biểu thành phố Hồ Chí Minh.
Danh hiệu Thầy trò Thành Đạt của Liên đoàn Lao động thành phố trao tặng.
Và nhiều năm liền được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trao tặng bằng khen.
Về thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua lao động giỏi.
Có thể nói rằng là cô Vân là một cái giảng viên trẻ nữ rất là tiêu biểu của trường Đại học Tôn Thắng.
Ngoài việc là rất tích cực tham gia các hoạt động trong phong trào.
Cũng như là giảng dạy của trường Đại học Tôn Thắng.
Thì cô Vân rất là sáng tạo và trong các cái hoạt động nghiên cứu khoa học của mình.
Cô đã đạt được rất là nhiều thành tựu nổi bật trong những năm học vừa qua.
Và cô Vân là một cái đảng viên trẻ và là một tấm gương sáng.
Để cho sinh viên cũng như là các đồng nghiệp của trường Đại học Tôn Thắng noi theo.
Với sức trẻ của mình, đảng viên Dương Thị Thùy Vân đang tiếp tục tỏa sáng.
Để cống hiến cho khoa học những công trình nghiên cứu có ý nghĩa.
Để góp phần vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.

Có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
hẹn gặp lại